Cách đây vừa tròn 53 năm, ngày hai và ngày năm tháng 8 năm 1964, Hải quân Nhân dân Việt Nam sau 9 năm xây dựng trong hòa bình.
Lần đầu tiên ra quân chiến đấu đã dũng cảm đánh đuổi tàu khu trục Ma Đốc của đế quốc Mỹ ra khỏi vùng biển miền Bắc.
Bắn rơi nhiều máy bay và bắt sống giặc lái của chúng, làm nên truyền thống đánh thắng trận đầu của bộ đội hải quân và quân dân miền Bắc.
Và cho đến ngày hôm nay, bài học năm đó vẫn còn nguyên tính thời sự trong xây dựng hải quân chính quy, tinh nhuệ, tiến thẳng lên hiện đại.
Đặc biệt là với lực lượng tàu mặt nước và tàu ngầm cấp chiến dịch.
Những ngày đầu tháng 8 năm 1964, hình ảnh chiếc tàu khu trục Ma Đốc của địch trúng ngư lôi bốc cháy, bỏ chạy ra vùng biển quốc tế.
Còn máy bay AD4 hiện đại bị rơi ngay trên vùng biển Quảng Ninh, khiến quân dân ta vỡ òa niềm vui chiến thắng.
Hải quân nhân dân Việt Nam ngày ấy còn non trẻ với những con tàu đơn sơ, trang bị thiếu thốn.
Đã bước vào trận chiến đấu đầu tiên ấy với tinh thần dũng cảm, sáng tạo, dám đánh, quyết đánh và biết đánh thắng.
Bài học về phát huy vai trò đội ngũ thuyền trưởng, chính trị viên, công tác bảo đảm kỹ thuật hậu cần.
Cứu chữa thương binh đã được áp dụng trong thực tế chiến đấu những năm sau này.
Một trong những cái bài học kinh nghiệm mà trực tiếp đối với cán bộ chiến sĩ hải quân đó chính là.
Cái việc là phải thường xuyên chăm lo đến cái đời sống vật chất, chính trị, tinh thần cho bộ đội.
Phải biết phát huy dân chủ, trong đó có cả dân chủ về trong sinh hoạt và dân chủ quân sự.
Để làm sao là cho mọi cán bộ chiến sĩ phát huy được hết cái năng lực sáng tạo của mình.
Cống hiến xây dựng đơn vị, phát huy được hết cái năng lực sáng tạo của mình.
Để khi có tình huống xảy ra thì sẵn sàng là hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ trên giao.
Ngày nay, xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ vững mạnh về chính trị là cơ sở để Hải quân Nhân dân Việt Nam.
Nâng cao chất lượng tổng hợp, chú trọng bồi dưỡng lòng yêu nước, yêu biển, đảo và con tàu.
Đó cũng là nền tảng để thực hiện những chuyến biển, các cuộc diễn tập sát thực tế chiến đấu.
Giúp cán bộ chiến sĩ nâng cao sức dẻo dai, thành thạo và tự tin đi biển xa.
Làm điểm tựa cho ngư dân và các lực lượng hoạt động kinh tế trên vùng biển của Tổ quốc.
Anh em tôi vẫn nói là trang bị chúng ta hiện nay là tốt rồi, nhưng mà còn phải tốt hơn nữa.
Mặt tàu mặt nước, tàu ngầm, rồi là phòng thủ bờ biển, các cái bộ phận như là tên lửa phòng không.
Tên lửa đối hải của chúng ta, tên lửa bảo vệ bờ biển chúng ta thì tập hợp lại thành một cái quân.
Chủng hải quân đầy đủ, có không quân của hải quân, có pháo binh bờ biển, có tên lửa bờ biển.
Có tàu ngầm, có tàu mặt nước, có tàu săn ngầm, tất cả mọi thứ đó kết hợp thành một cái quân chủng.
Thì tôi tin là hải quân sẽ làm được nhiệm vụ giữ gìn đất nước của chúng ta.
Lấy con người là nhân tố quyết định chiến thắng trên chiến trường. Những năm qua.
Quân chủng Hải quân đã kết hợp nhuần nhuyễn giữa huấn luyện, làm chủ vũ khí trang thiết bị hiện.
Đại với vận dụng linh hoạt các hình thức chiến thuật, phát huy nghệ thuật quân sự trong thời.
Đại Hồ Chí Minh. Các binh chủng trong toàn quân chủng được quan tâm bảo đảm cả về năng lực kỹ thuật.
Hậu cần, chế độ chính sách. Đặc biệt với lực lượng làm nhiệm vụ dài ngày trên các đảo.
Nhà giàn, tàu trực, cứu hộ cứu nạn trong sóng gió hay có những khó khăn gian khổ đặc thù. Nhờ đó.
Các lực lượng hải quân đã góp phần xây dựng thế trận chiến tranh nhân dân trên biển.
Bảo vệ vững chắc Tổ quốc từ hướng biển.